Và các bạn, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúc quý vị một ngày làm việc hiệu quả và vui vẻ.
Sau đây, xin mời quý vị theo dõi thông tin mới nhất về Đoán nhanh và xét nghiệm sinh học phân tử RT-PCR xác định COVID-19.
Với mục tiêu phải kiểm soát cơ bản được dịch bệnh, không để số ca mắc mới gia tăng nhanh, lây lan trên diện rộng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận Lê Tuấn Phong yêu cầu các địa phương căn cứ nghị quyết số 128 trên NQGCB ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ.
Quyết định số 2780 trên QD gạch Ủy ban nhân dân ngày 18 tháng 10 năm 2021 của Ủy ban nhân dân tỉnh chủ động xây dựng, điều chỉnh phương án phòng chống dịch.
Ra soát tính toán cụ thể các cơ sở cách ly tập trung, cơ sở thu dung điều trị, mua sắm trang thiết bị, vật tư, sinh phẩm y tế, tổ lấy mẫu xét nghiệm, trạm y tế lưu động, nhân lực phòng chống dịch.
Năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những bản tin COVID tiếp theo.